Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh CDC Quảng Ninh và Chi cục Thú y tỉnh thông tin cơ quan chuyên môn đang phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Đầm Hà triển khai các giải pháp xử lý, ngăn chặn bệnh dại tại địa phương.
Trước đó vào ngày 28 tháng 2, một con chó đã bất ngờ chạy vào trường tiểu học và trung học cơ sở Dực Yên, xã Dực Yên, huyện Đầm Hà, tấn công 13 học sinh và một nam giáo viên.
Ngay sau khi bị chó cắn, 14 ngày đã được tiêm vaccine và chuyển tới CDC Quảng Ninh tiêm huyết thanh phòng dại. Đến nay.
Sức khỏe đã ổn định, đang được theo dõi tại nhà. Con chó tấn công người nói trên đã bị bắt lại, xử lý và gửi mẫu xét nghiệm trong chiều cùng ngày.
Đến ngày 29 tháng 2, kết quả mẫu dương tính với virus dại.
Trước tình hình trên, địa phương đã nhanh chóng giả soát các trường hợp có thể bị phơi nhiễm liên quan đến con chó dại trên.
Và hiện đang tiếp tục mở rộng diện rà soát tới tất cả các trường hợp bị chó cắn trong thời gian gần đây, trước mắt chưa có thêm trường hợp nào phát sinh.
Ngày 2 tháng 3, CDC Quảng Ninh đã làm việc với Ủy ban Nhân dân huyện Đầm Hà.
Để bàn bạc các giải pháp xử lý, ngăn chặn bệnh dại.
Các cơ quan chuyên môn đánh giá vẫn có nguy cơ bệnh dại tiềm ẩn trong đàn chó tại xã Dực Yên cũng như các xã khác trên địa bàn huyện Đầm Hà.
Để chủ động phòng chống bệnh dại lây lan sang người, việc xử lý các ổ bệnh này cần phải được thực hiện ngay.
CDC Quảng Ninh đề nghị ngành y tế địa phương phối hợp chặt chẽ với chính quyền và lực lượng chức năng của các xã, thị trấn.
Rà soát thống kê tất cả các trường hợp có nguy cơ phơi nhiễm, tuyên truyền vận động người dân đi tiêm vaccine phòng dại sớm nhất.
Công an huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố, bắt tạm giam một đối tượng vì đã có hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo đó, người này nhân lúc khi lực lượng công an đang khám xét khẩn cấp nơi ở, đã bất ngờ dùng một con dao Thái Lan tấn công vào tổ công tác.
Theo đó, đối tượng này là Võ Tấn Tùng, sinh năm 1976, trú tại thị trấn Phước An.
Huyện Crong Park. Kết quả điều tra ban đầu cho thấy, từ đầu năm 2020 đến tháng 1 năm 2021.
Đối tượng Tùng đã cho 71 người dân trên địa bàn huyện Crong Park vay tiền với lãi suất cao.
Tổng số tiền cho vay khoảng hơn 9,8 tỷ đồng, thu lợi bất chính với số tiền 920 triệu đồng.
Đến ngày 29 tháng 1 năm 2024, khi tổ công tác của Công an huyện Krông Pắc khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Tùng.
Vì sợ lực lượng công an thu giữ tài liệu, vật chứng liên quan đến hoạt động tín dụng đen của.
Mình, Tùng đã bất ngờ dùng một con dao Thái Lan đâm vào tổ công tác khi đang khám xét.
Ngay lúc đó, tổ công tác đã khống chế được đối tượng Tùng.
Tại nhà ở của đối tượng, tổ công tác đã thu nhiều tiền mặt và tài liệu liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Tại cơ quan công an, đối tượng Tùng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tùng còn khai nhận do không làm chủ được cảm xúc nên tấn công tổ công tác và cảm thấy rất ăn năn hối hận về hành vi của mình.
Hiện công an huyện Crong Park đã khởi tố Tùng về hai tội.
Cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự và cố ý gây thương tích.
Đồng thời tiếp tục mở rộng vụ án để xử lý nghiêm đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật. Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Ngày 3 tháng 3, đại diện đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 6, phòng 8 Cục Cảnh sát Giao thông.
Cho biết đơn vị này vừa ngăn chặn kịp thời một tài xế có nồng độ cồn kịch khung lái xe máy vào cao tốc Vĩnh Hảo Phan Thiết.
Theo đó, vào khoảng 1 giờ ngày 23 tháng 2, cảnh sát giao thông tuần tra trên cao tốc Vĩnh Hảo Phan Thiết.
Khi đến đoạn qua địa phận huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Lực lượng chức năng phát hiện anh VTH, sinh năm 1996, quê Nghệ An, lái xe máy vào cao tốc nên dừng phương tiện.
Qua kiểm tra, anh Hát không có giấy phép lái xe, điều khiển phương tiện trong hơi thở có nồng độ cồn.
Mức 0,446 mg trên lít khí thở.
Nam tài xế cho biết làm nghề đầu bếp, anh đang lái xe trên cao tốc từ Vĩnh Hảo.
Về thành phố Phan Thiết thì bị cảnh sát giao thông chặn xe lập biên bản.
Tổ công tác đã lập biên bản, tạm giữ phương tiện và đưa nam tài xế ra khỏi cao tốc để đảm bảo an toàn giao thông.
Liên quan đến vụ đua xe ở cầu Sài Gòn, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa hoàn tất kết luận điều tra vụ án, chuyển sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Để đề nghị truy tố 36 bị can về tội gây rối trật tự công cộng.
Theo kết luận điều tra, ngày 15 tháng 8 năm 2023.
Quách Tuấn Anh, 21 tuổi, ngụ quận 4, đã nhắn tin rủ Trần Đoàn Thế Hải, 21 tuổi, ngụ quận Bình Thạnh.
Và một số đối tượng khác tham gia đua xe nhằm so kè xem ai mạnh hơn.
Sau lời rủ dê này, các đối tượng đã thông tin vào nhóm kín trên mạng xã hội.
Để tụ tập so kè tốc độ và chia thành ba nhóm, lần lượt đến điểm hẹn ở chân cầu Sài Gòn, phường 22 quận Bình Thạnh.
Đúng 20 h 30 phút cùng ngày, nhóm của Tuấn Anh xuất phát từ đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Chạy qua cầu Sài Gòn xuống xa lộ Hà Nội.
nay là đường Võ Nguyên Giáp, thành phố Thủ Đức, rồi quay lại cầu Sài Gòn.
Các đối tượng ngang nhiên cho xe dàn hàng ngang, nẹt bô, chạy một bánh và đua tốc độ, khiến người đi đường khiếp vía.
Trong lúc nhóm thanh thiếu niên đang so kè tốc độ thì các đơn vị của phòng cảnh sát giao thông, công an tp Hồ Chí Minh.
Phối hợp với công an quận Bình Thạnh mật phục, chốt chặn bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tạm giữ 40 người, thu giữ 34 xe mô tô, đa số đã thay đổi kết cấu, độ chế.
Qua sàng lọc và củng cố hồ sơ, ngày 22 tháng 8 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố 26 bị can về tội gây rối trật tự công cộng.
Mới đây, thông tin từ người dân xã Hà Thạch, thị xã Phú Thọ về việc lại tiếp tục xảy ra tai nạn giao thông.
Trên ngã tư đường Hồ Chí Minh giao với hai tuyến đường mới đoạn đầu cầu Ngọc Tháp.
Theo đó, vụ va chạm giữa xe đầu kéo và xe.
Ô tô tập lái đã xảy ra vào khoảng 11 giờ cùng ngày, 2 tháng 3.
Lúc này, xe đầu kéo mang biển kiểm soát 19C 17013 kéo theo rơ móc 24R 00449.
Di chuyển theo hướng thị xã Phú Thọ đi xã Tiên Kiên, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Khi đi qua ngã tư kể trên đã va chạm với xe ô tô tập lái biển kiểm soát 19C 990.
Đang di chuyển theo hướng thị xã Phú Thọ qua cầu Ngọc Tháp.
Hậu quả, người ngồi ghế phụ trên xe ô tô tập lái bị thương.
Phải đi bệnh viện cấp cứu. Phần đầu của xe ô tô tập lái bị hư hỏng nặng.
Xin chuyển sang các tin tức xã hội đáng chú ý.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có công văn số 553 UBND DT.
Với công trình nhà ở tại số 22, ngách 236/17, đường Khương Đình.
phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân có dấu hiệu không đảm bảo an toàn.
theo công văn số năm trăm năm mươi ba ubnd dt ngày một tháng ba

ủy ban nhân dân tp hà nội vừa có công trình nhà ở tại số hai trăm hai mươi sáu mười bảy đường khương đình
Triển khai thực hiện ngừng sử dụng công trình, khoanh vùng nguy hiểm.
Di chuyển người và tài sản để đảm bảo an toàn, hỗ trợ bố trí chỗ ở tạm.
Đảm bảo ổn định cuộc sống cho các hộ dân trong thời gian di rời.
Quản lý hiện trường, theo dõi, quan trắc nhằm phát hiện, cảnh báo.
Và xử lý kịp thời những tình huống bất lợi có thể gây mất an toàn.
Cho công trình và các công trình lân cận.
Cùng với đó, giải quyết sự cố công trình nêu trên theo đúng quy định.
Tại nghị định của Chính phủ quy định chi tiết một số nội dung.
Về quản lý chất lượng, thi công xây dựng và bảo trì công trình xây dựng.
Trong đó cần lưu ý rà soát lại các hồ sơ khảo sát, thiết kế.
Quản lý cấp phép và thi công xây dựng công trình.
Xác định rõ nguyên nhân sự cố, xử lý trách nhiệm của các tổ chức, cá nhân có liên quan.
Sau khi khắc phục sự cố kịp thời, đảm bảo an toàn cho công trình.
Và người dân sinh sống, cơ quan chủ trì giải quyết sự cố.
Quyết định việc đưa công trình vào sử dụng.
Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân có trách nhiệm phối hợp với Sở Xây dựng tham mưu.
Báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố các nội dung vượt thẩm quyền.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng yêu cầu Sở Xây dựng chủ động thực hiện.
Chức năng quản lý nhà nước theo ngành, lĩnh vực, tham mưu báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố.
Chỉ đạo các nội dung, vấn đề thuộc thẩm quyền, khẩn trương thực hiện nội dung văn bản của Bộ Xây dựng.
Các nội dung theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố, Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đồng thời, chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân các quận huyện, thị xã.
Ra soát toàn bộ địa bàn thành phố về loại hình nhà ở nhiều tầng, nhiều căn hộ.
Đánh giá phân tích kỹ tính chất pháp lý, việc quản lý đất đai, đầu tư xây dựng.
Xử lý dứt điểm các công trình có vi phạm trật tự xây dựng, kiến nghị các cơ quan có thẩm quyền xử lý vi phạm về phòng.
Chữa cháy. Trên cơ sở kết quả rà soát nêu trên, tham mưu báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo theo thẩm quyền quy định.
Thưa quý vị, trong tháng 3, Việt Nam sẽ tiếp tục đón nhiều đoàn khách quốc tế cao cấp bằng đường tàu biển.
Những du khách này sẽ trải nghiệm văn hóa, du lịch tại Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Nha Trang, Bà Rịa Vũng Tàu.
Mới đây nhất, ngày 2 tháng 3, tàu biển Azamara Journey thuộc hãng Azamara Cruise.
Mang theo trên 700 hành khách quốc tịch Âu, Mỹ, Úc.
Đã cập cảng Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh.
Dự kiến trong 4 ngày, từ ngày 2 đến ngày 5 tháng 3, đoàn du khách sẽ tham quan tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và sau đó tàu sẽ di chuyển đến cảng Tiên Sa Đà Nẵng để tham quan tại đây.
Ngoài ra, từ ngày 19 đến ngày 20 tháng 3, Việt Nam tiếp tục đón tàu biển Resort World One đến Nha Trang, Đà Nẵng.
Tàu biển Azamara Onward đến Hạ Long, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh, tàu biển Silver Shadow đến Thành phố Hồ Chí Minh, Huế.
Đây là tháng cuối cùng đánh dấu mùa cao điểm tàu biển.
2023-2024 đầy sôi động, kéo dài từ tháng 11 năm 2023 đến tháng 3 năm 2024.
Cụ thể, nếu tàu biển cập cảng Bà Rịa Vũng Tàu, du khách sẽ được lựa chọn hành trình tham quan thành phố biển Vũng Tàu.
Đến Mỹ Tho Tiền Giang, trải nghiệm miền Tây sông nước và khám phá thành phố Hồ Chí Minh sôi động.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, du khách sẽ tìm hiểu lịch sử, hình thành và phát triển của thành phố.
Trải nghiệm cà phê và ngắm hoàng hôn trên sông Sài Gòn.
Tại Nha Trang, du khách có thể tham quan các địa danh văn hóa.
Lịch sử, trải nghiệm thiên nhiên và nghỉ dưỡng tại các bãi tắm đẹp nổi tiếng.
Đạp xe dạo quanh thành phố để tìm hiểu cuộc sống của người dân địa phương.
Tại Huế, du khách sẽ chọn hành trình khám phá danh thắng nổi tiếng tại đất cố đô như Đại Nội.
Và các lăng tẩm, chùa chiền, tìm hiểu về văn hóa nhà vườn Huế, thăm làng cổ Thủy Biểu và ẩm thực đất thần kinh.
Đại diện các công ty lữ hành Tp Hcm cho biết, hiện nay mảng du lịch tàu biển quốc tế.
đang thể hiện sức hồi phục và tăng trưởng nhanh chóng trong mùa du lịch tàu biển hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Đây là kết quả khả quan từ những nỗ lực trong điều chỉnh chính sách visa du lịch.
Cải thiện cơ sở hạ tầng, xây dựng các điểm lưu trú tham quan mới vừa đáp ứng tiêu chuẩn quốc tế.
Vừa đảm bảo khai thác thế mạnh du lịch tại từng địa phương.
Đồng thời các đơn vị lữ hành không ngừng nâng cao chất lượng dịch vụ.
Nghiệp vụ để giữ chân khách tàu biển quốc tế bằng những sản phẩm du lịch đặc trưng nhất, chuyên nghiệp nhất.
Dự kiến, mùa cao điểm tàu biển quốc tế 2024-2025 sẽ sôi động trở lại từ cuối năm 2024. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.